Do ảnh hưởng của lũ thượng nguồn kết hợp với chiều cường dâng cao liên tục từ ngày chín đến ngày 12 tháng 9.
Nhiều tuyến đường tại thành phố Cần Thơ bị ngập sâu.
Nước ngập đã gây khó khăn cho việc lưu thông đi lại và ảnh hưởng đến việc buôn bán, kinh doanh của người dân.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Cần Thơ nhận định, từ nay đến hết ngày 13 tháng 9.
Trên các sông rạch tại thành phố Cần Thơ, mực nước sẽ lên cao.
Và đợt triều cường đầu tháng 8 âm lịch, mực nước đầu nguồn sông Cửu Long có khả năng lên mức xấp xỉ báo động 3.
Tại các quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Cái Răng, tình trạng ngập cục bộ đã gây nhiều khó khăn trong sinh hoạt.
Giao thông, kinh doanh của người dân.
Tại các tuyến đường thuộc trung tâm thành phố Cần Thơ như Mậu Thân, Cách mạng tháng.
Trần Quang Diệu, Nguyễn Văn Cừ, Trần Đại Nghĩa đều bị ngập, có nơi ngập sâu từ 30 đến 40 cm.
Nói chung là kỳ này nước lớn gây ảnh hưởng hoạt động đi lại của người dân.
Phải nói là quan trọng là việc đi lại.
Mà trong những cái bến bãi.
Nước nó dâng cao thì ảnh hưởng đến là cái công sức lao động, ảnh hưởng tới hàng hóa.
Nước lũ dâng cũng làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh, mua bán của nhiều người dân.
Đường này là giấc sáng là khoảng 5-6 giờ là nó ngập.
Tới khoảng 8, 9 giờ nó mới rút.
Rồi đi qua đi lại thì nước nó tràn vô.
Rồi buôn bán cũng ế ẩm.
Còn chiều thì cũng 5-6 giờ chiều nó ngập gì nè.
Rồi xe cộ.
Rồi người ta muốn ấy người ta cũng gửi ở đây cũng hơi khó khăn.
Rồi đi té lên té xuống con nít đồ.
Nhờ chính quyền đồ coi coi nâng.
Cấp cho dân chúng đi chứ kiểu này hoài.
Buôn bán cũng ế ẩm nữa.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Mực nước sông Cửu Long tiếp tục lên.
Hiện nay, mực nước trên sông Tiền.
Tại trạm Tân Châu và trên sông Hậu.
Tại Châu Đốc đều vượt mức báo động 2.
dự báo trong ngày mười ba tháng chín
mực nước trên sông tiền
Mực nước tại Tân.
Châu có khả năng lên mức 4,23 m.
Dưới báo động 3 là 0,27 m.
Tại Châu Đốc lên mức 3,83 m.
Dưới báo động 3 là 0,17 m.
Đồng thời mực nước tại vùng hạ lưu sẽ tăng theo.
Có nơi chạm mức báo động 2.
Với dự báo này, khả năng sẽ có nhiều nơi.
Trong thành phố Cần Thơ bị ngập nặng trong vài ngày tới.